Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 4 bị cáo là cựu lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa.
Về tội vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án Nha Trang Golden Gate tại khu đất số 28E Trần Phú, phường Vĩnh Nguyên, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Bốn bị cáo bị đưa ra xét xử lần này là Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh cùng là cựu chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa.
Đào Công Thiên, cựu Phó Chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa và Võ Tấn Thái, cựu Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Khánh Hòa.
Tuy nhiên, trong phiên xét xử vào sáng ngày hôm nay chỉ có hai bị cáo có mặt là Nguyễn Chiến Thắng và Đào Công Thiên.
Hai bị cáo còn lại có đơn xin xét xử vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo cáo trạng, trong quá trình Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa triển khai thực hiện dự án Nha Trang Golden Gate.
Bị cáo nói trên đã có nhiều sai phạm gây thất thoát tài sản của nhà nước hơn 137 tỷ đồng.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm tuyên phạt tổng cộng 22 năm tù.
Về tội buôn lậu đối với Nguyễn Văn Khải, Phạm Thành Lập và Đinh Văn Thật.
Theo cáo trạng, từ giữa tháng 8 năm 2022 đến gần cuối tháng 9 năm 2022, Khải đã bàn bạc với Lập mua dầu.
Khải đã thuê Thật làm thuyền trưởng, ba lần điều khiển chiếc tàu cá đến vùng biển Campuchia.
Mua tổng cộng 118 lít dầu có giá trị trên 2,3 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Khải 8 năm tù, Lập và Thật mỗi bị cáo 7 năm tù về tội buôn lậu.
Đồng thời buộc tuyên tịch thu hơn 46 lít dầu và số tiền thu lợi bất chính gần 30 triệu đồng để sung vào công quỹ của nhà nước.
Tại Bình Định.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người.
Tuyên phạt bị cáo Đặng Thế Hùng trú tại thành phố Quy Nhơn bản án 20 năm tù.
Theo cáo trạng vào khoảng 13 h ngày 17 tháng 1, Hùng đã đến nhà Nguyễn Bắc Nam để đòi tiền bồi thường.
Vì trước đây Hùng bị nhóm của Nam đánh gây thương tích.
Tuy nhiên tại đây Hùng lại bị Nam và Nguyễn Hữu Trọng đuổi đánh.
Trong lúc hỗn chiến, Nam bị Hùng đâm trúng vào vùng bụng gây thủng tụy và đâm vào đùi trái, chân trái.
Dẫn đến tử vong do suy tuần hoàn cấp.
Khi đang làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 46, một cán bộ cảnh sát giao thông ở Nghệ An.
Đã bị một nam thanh niên cố tình vượt chốt và đâm ngã.
Vào trưa ngày hôm nay, tổ công tác công an tỉnh Nghệ An đã lập chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Tại quốc lộ 46A thuộc địa phận thị trấn Hưng Nguyên.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, một nam thanh niên điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Phát hiện lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ liền tăng tốc để cố tình vượt qua chốt.
Và đâm vào một thành viên của tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Hưng Nguyên.
Nam thanh niên nhanh chóng bị bắt giữ ngay sau đó và vụ việc đang được công an huyện Hưng Nguyên điều tra làm rõ.
Một đoạn video clip ghi lại cảnh một cô gái lái xe ô tô chạy trên đường phố ở thành phố Thủ Đức.
Với tốc độ lên tới 140 km một giờ xuất hiện trên mạng xã hội.
Cơ quan chức năng tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang xác minh làm rõ.
Ngay sau khi đăng tải clip nhanh chóng.
Thu hút được sự quan tâm từ cư dân mạng.
Trong đó nhiều người tỏ ra bức xúc trước hành động lái xe với tốc độ cao trong khu dân cư của cô gái.
Theo tìm hiểu, video clip trên được quay trên đường Nguyễn Cơ Thạch, phường An Lợi Đông, thành phố Thủ Đức.
Tốc độ tối đa được chạy ở tuyến đường này là 60 km một giờ.
Liên quan đến đoạn clip trên, đại diện đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Thủ Đức.
Thông tin đã nắm được vụ việc và đang xác minh làm rõ.
Thông tin đầu tiên liên quan tới vi phạm các quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án Nha Trang Golden Gate.
Tại khu đất số 28 E Trần Phú, phường Vĩnh Nguyên, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vào sáng nay ngày 11 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử 4 bị cáo là cựu lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa.
Bốn bị cáo bao gồm Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh cùng là cựu Chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa.
Đào Công Thiên, cựu Phó Chủ tịch Ubnd tỉnh Khánh Hòa và Võ Tấn Thái.
Cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Tài nguyên và Môi trường Khánh Hòa.
Tuy nhiên, trong phiên xét xử chỉ hai bị cáo có mặt là Nguyễn Chiến Thắng và Đào Công Thiên.
Hai bị cáo còn lại có đơn xin xét xử vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo cáo trạng, trong quá trình UBND tỉnh Khánh Hòa triển khai thực hiện dự án Nha Trang Golden Gate.
Bốn bị cáo nói trên đã có nhiều sai phạm liên quan đến các khâu lựa chọn nhà đầu tư dự án.
Thu hồi đất, thỏa thuận phương án kiến trúc quy hoạch dự án, giao đất và cho thuê đất gây thất thoát tài sản của nhà nước hơn 137 tỷ đồng.
Những hành vi vi phạm của các bị cáo bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa truy tố.
Phiên tòa dự kiến sẽ xét xử trong 8 ngày.
Từng có tiền án 4 năm tù về tội gây dối trật tự công cộng.
Sau khi chấp hành xong hình phạt trở về địa phương, Nguyễn Hoàng Nam tạo nhiều tài khoản Facebook để tuyên truyền chống nhà nước.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào sáng ngày 11 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoàng Nam 8 năm tù.
Về tội phát tán, tuyên truyền thông tin, tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, tháng 7 năm 2021, Nam bắt đầu sử dụng 4 tài khoản Facebook do Nam tạo.
Để thực hiện các hành vi chia sẻ, phát tán nhiều tài liệu, hình ảnh, video clip.
Có nội dung chống phá Đảng và nhà nước.
Đồng thời, Nam còn nhiều lần livestream trên tài khoản để châm biếm, xúc phạm chính quyền địa phương.
Thường xuyên quay phim chụp hình cán bộ chính quyền địa phương đi ngang nhà.
Với mục đích đăng lên các trang mạng xã hội để xúc phạm, lăng mạ. Ngày
Tháng 7 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Nam để điều tra xử lý.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Điện Biên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Tuấn Anh.
Trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra làm rõ, đối tượng Nguyễn Tuấn Anh là lao động tự do, không có công ăn việc làm ổn định.
Nhưng luôn mạo nhận là cán bộ đang công tác tại Bộ Công an, có thể xin vào ngành công an.
Có thể xin giấy khen, kết nạp đảng để chiến sĩ nghiệp vụ được cộng điểm thi đại học vào công an.
Bước đầu cơ quan chức năng đã làm rõ bằng thủ đoạn này, Nguyễn Tuấn Anh đã lừa đảo và chiếm đoạt.
Của người dân trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ gần 100 triệu đồng.
Để phục vụ cho công tác điều tra mở rộng vụ án, Công an tỉnh Điện Biên đề nghị ai là nạn nhân.
của nguyễn tuấn anh liên hệ trực tiếp hoặc qua số điện thoại tám trăm bốn mươi năm bảy trăm hai mươi tám tám trăm sáu mươi tám
Gặp điều tra viên Dương Văn Long để được hỗ trợ giải quyết.
Mặc dù các cơ quan chức năng liên tục cảnh báo, tuy nhiên thời gian gần đây.
Tội phạm lừa đảo trên không gian mạng có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Với những thủ đoạn chiêu thức tinh vi, nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Đã trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Thường xuyên sử dụng mạng xã hội kết nối với những người không quen biết.
Người phụ nữ ở thành phố Cẩm Phả đã mất trắng 500 triệu đồng khi nghe theo lời mời.
Của một người quen trên Telegram tham gia làm nhiệm vụ, like, chia sẻ, bình luận.
Các mặt hàng thực phẩm trên website ẩm thực 365 với nhiều tên miền khác nhau để nhận hoa hồng.
Một hai lần đầu tiên thì người ta chuyển lại cho tôi tiền lãi hoa hồng.
Tùy theo cái số tiền mà tôi nạp vào.
Sau khi chuyển số tiền lớn thì người ta nói rằng phải chuyển thêm tiền.
Thì mới rút ra được thêm cái tiền hoa hồng.
Sau đấy.
Tôi chuyển khoản rất nhiều lần và cũng bị dẫn dắt theo những cái đường link như thế.
Và sau đấy thì không rút lại được.
Theo cơ quan chức năng, do ý thức và kiến thức bảo mật còn hạn chế.
Không ít người đã trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo khi để lộ thông tin cá nhân như.
Căn cước công dân, số tài khoản, mật khẩu.
Ngoài ra, đánh vào lòng tham, sự chủ quan thiếu hiểu biết.
Một số người vẫn trở thành nạn nhân của các thủ đoạn mời gọi đầu tư để nhận hoa hồng cao.
Tham gia các gói du lịch dịch vụ do tội phạm lừa đảo lập ra.
Có những ngày thì.
Chúng tôi đã tiếp nhận đến 3 đến 4 những cái trình báo của công dân.
Với số lượng tiền lên đến hàng chục tỷ.
Bị hại là người dân của chúng ta thiếu thời lượng sử dụng.
Gọi là truy cập vào cái mạng internet thông qua điện thoại thông minh là rất nhiều.
Thế nên là các đối tượng càng có thêm cái cơ hội tiếp cận được đến các tầng lớp.
Có những bị hại là có những nhận trình độ học vấn cao.
Rồi có địa vị, có vị trí trong xã hội.
Tuy nhiên không.
Thể nghĩ rằng mình lại là nạn nhân của chiêu trò lừa đảo trên mạng.
Từ đầu năm 2023 đến nay.
Chỉ riêng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã tiếp nhận và khởi tố 17 vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
So với cùng kỳ, số vụ có giảm.
Nhưng số tiền nạn nhân bị chiếm đoạt và các thủ đoạn tính chất các vụ việc ngày càng tinh vi.
Chúng tôi xin khẳng định lại là tuyệt đối là không có một cơ quan công an.
Viện kiểm sát, tòa án.
Nào liên lạc với người dân để yêu cầu cung cấp những thông tin về số tài khoản.
Về những thông tin cá nhân hoặc là chuyển tiền và để làm tin.
Khi mà người dân mà nhận được những cái thông tin hoặc là những cái cuộc gọi.
Mà xưng là cơ quan công an, viện kiểm sát, tòa án để yêu cầu làm việc.
Thì chúng tôi khuyến cáo người dân là nhanh chóng thông báo.
Hoặc là trình báo đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Trước những hoạt động tinh vi phức tạp của tội phạm lừa đảo công nghệ cao.
Cơ quan công an khuyến cáo.
Người dân tuyệt đối không cung cấp số tài khoản, mật khẩu, số OTP cho người lạ.
Không truy cập đường link lạ, không cài đặt phần mềm.
Hoặc làm theo hướng dẫn, yêu cầu của các đối tượng trên mạng xã hội.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận vừa ký kế hoạch phát động phong trào toàn dân tham gia phát hiện.
Cung cấp các thông tin hình ảnh về phản ánh vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thông tin phản ánh của nhân dân về vi phạm giao thông phải đảm bảo khách quan, chính xác.
Việc tiếp nhận, xác minh, xử lý, giải quyết thông tin phản ánh.
Phải đảm bảo tính kịp thời, đúng hành vi vi phạm, đúng quy định pháp luật.
Danh tính của người cung cấp thông tin tài liệu phản ánh vi phạm về vi phạm giao thông.
Sẽ được đảm bảo an toàn và bí mật.
Việc cung cấp thông tin sẽ được động viên khen thưởng kịp thời.
Với những cá nhân có thành tích bằng hình thức phù hợp.
Sau khi ghi nhận được đầy đủ thông tin về hành vi vi phạm, người dân liên hệ phản ánh.
Đồng thời cung cấp thông tin về tên tuổi, số căn cước công dân, địa chỉ, số điện thoại liên hệ của người phản ánh. Công an tỉnh có trách nhiệm đảm bảo bí mật.
Đối với danh tính người cung cấp trực tiếp với công an tỉnh.
Qua các kênh tương tác trực tuyến như số điện thoại của phòng cảnh sát giao thông.
0693 428 121 hay tài khoản Zalo Phòng Cảnh sát Giao thông Bình Thuận.
Nhằm tiếp tục đảm bảo tình hình an ninh trật tự, đặc biệt là trong những tháng cuối năm.
Công an tỉnh Bình Dương đã triển khai nhiều giải pháp mở đợt cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Theo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương, trong 9 tháng đầu năm 2020.
Công an tỉnh đã phát hiện xử lý 6 vụ, khởi tố 12 đối tượng có liên quan đến tín dụng đen.
Trong đó đã triệt xóa được 3 nhóm, 9 đối tượng về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Qua công tác đấu tranh với tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Có thể nhận thấy các đối tượng băng nhóm hoạt động theo ba phương thức chủ yếu là truyền thống.
Truyền thống kết hợp với công nghệ và phương thức công nghệ hoàn toàn. Thứ nhất là hình thức truyền thống, là cái hình thức đối tượng phát các tờ rơi quảng cáo và các đối tượng có mối quan hệ trực tiếp sẽ cho vay theo lãi suất ngày hoặc lãi suất tháng, với mức lãi suất trung bình là từ 30 cho đến 50% trên một tháng, tương đương với khoảng chừng 300 đến 500% trên một năm. Hình thức thứ hai là hình thức giữa truyền thống kết hợp với công nghệ, là hình thức đối với các công ty tài chính thì sẽ tạo ra các cái mở ra các cái chuỗi cung ứng cho vay tài chính.